Cùng lúc trên mực 3.000 đến 5.000 m, một rãnh áp thấp lại di chuyển từ khu vực Thượng Lào sang, khiến cả miền Bắc trời chuyển mây nhiều. Đông Bắc Bộ có mưa rào và dông ở nhiều nơi, khu vực ven biển và các tỉnh phía Nam đồng bằng sẽ có những điểm mưa vừa từ 5 đến 10 mm và trời chuyển lạnh. Ngày cuối tuần ở các tỉnh miền Trung cũng diễn ra trong tiết trời đẹp, có nắng từ sớm, nhưng cường độ thì không mạnh.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở cả miền Trung duy trì ở mức dễ chịu.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế giảm còn từ 27 đến 30 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ vẫn ổn định ở ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Đến chiều tối và đêm nay, do ảnh hưởng của hội tụ gió ở mực 5.000 m hình thành và di chuyển từ Lào sang.
Ở khu vực vùng núi các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ xuất hiện mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trong những cơn mưa rông đầu mùa này thường kèm theo lốc xoáy và gió giật, vì thế người dân ở khu vực này cần hết sức lưu ý đề phòng.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết của những ngày tháng 3 chủ đạo vẫn là không mưa, nắng mạnh từ sớm.
Ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ lúc này trời đều đã có nắng và trong ngày thì cường độ nắng ở hai khu vực này sẽ tăng dần.
Và nắng gay gắt nhất trong ngày sẽ xuất hiện trong khoảng thời gian từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Cùng với mức nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Khu vực miền Tây Nam Bộ nhiệt độ ở ngưỡng từ 32 đến 33 độ.
Nắng nóng cục bộ 35 độ xuất hiện ở Ayunpa, Cát Tiên cũng như khu vực miền Đông Nam Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiệt độ cao 34 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông nam mức cấp 3, cấp 4, tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió cũng chuyển sang hướng đông bắc đến đông, cường độ ở mức cấp 4.
Sóng biển cả hai khu vực huyện đảo đều thấp dưới 2 mét, trời không có mưa rông, biển lặng, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.